Thưa quý vị, ngày hôm nay 15 tháng 4, tức ngày mùng 7 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2024 đã tổ chức rước kiệu.
Về đền Hùng tri ân công đức các vua Hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Nghi lễ rước kiệu về đền Hùng tái hiện lại các hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của cư dân vùng đất tổ.
Gắn với tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, đồng thời tạo sự phong phú hấp dẫn của các hoạt động văn hóa dân gian.
Trong dịp giỗ tổ, khơi dậy niềm tự hào về lịch sử dân tộc, về truyền thống văn hóa nhằm giáo dục ý thức.
Tinh thần đại đoàn kết dân tộc và đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tôn vinh giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đồng thời phản ánh những nghi lễ truyền thống được duy trì và bảo tồn từ hàng nghìn năm nay.
Có ý nghĩa giao lưu văn hóa, gắn kết cộng đồng, được nhân dân các địa phương truyền đời gìn giữ.
Thưa quý vị, Ban dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu tại Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Đã phối hợp với người Việt Nam tại thành phố Saint Petersburg, Viện Hồ Chí Minh thuộc Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg.
Tổ chức lễ dỗ tổ và vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu hai nghìn.
Lễ giỗ tổ và vinh danh con cháu vua Hùng toàn cầu năm 2024 là một dự án mang giá trị nhân văn to lớn.
Với sứ mệnh nhằm gắn kết sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, định vị giá trị Việt trên toàn cầu.
Cùng bạn bè quốc tế bảo tồn các giá trị văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Lễ giỗ tổ được diễn ra long trọng với nghi thức dâng hương tưởng nhớ các vua Hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Sau lễ dâng hương, đại diện ban hành lễ đọc bài văn khấn giỗ tổ Hùng Vương.
Bày tỏ lòng thành kính của những người con đất Việt xa quê hương, luôn hướng về tiên tổ, nguồn cội.
Có thể nói lễ giỗ tổ Hùng Vương là thể hiện một văn hóa tâm linh.
Văn hóa tín ngưỡng từ rất lâu đời của người dân Việt Nam ta.
Để tưởng nhớ về cội nguồn, tưởng nhớ đến các vị vua Hùng đã có công dựng nước.
Giá trị lớn nhất mà ngày Quốc tổ đem đến cho các bạn sinh viên, học viên.
Đang học tập tại Saint Petersburg nói riêng và tại Liên bang Nga nói chung.
Đó chính là cái giá trị tinh thần.
Tinh thần chúng tôi có thể nhìn lại quá khứ.
Tưởng nhớ lại những cái truyền thống lịch sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh phần lễ trang nghiêm, các tiết mục văn nghệ do bà con học viên.
Sinh viên Việt Nam đang sinh sống học tập tại Saint Petersburg.
Biểu diễn đã để lại nhiều ấn tượng.
Đặc biệt năm nay trong một số tiết mục biểu diễn có sự tham gia của con em cộng đồng thế hệ thứ hai.
Đây chính là minh chứng khẳng định sự tự hào về giống nòi tổ tiên.
Dù các em đang học tập sinh sống xa Tổ quốc.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc lễ hội truyền thống nhân kỷ niệm chiến thắng Bạch Đằng.
Tại đền Trần Hưng Đạo, miếu Vua Bà, phường Yên Giang, thị xã Quảng Yên.
Đây là lễ hội truyền thống được tổ chức hàng năm.
Lễ hội truyền thống Bạch Đằng nhằm tri ân những cống hiến hy sinh của các bậc tiền nhân.
Tiếp tục khẳng định ý nghĩa và giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Bạch Đằng.
Trong quá trình chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước.
Góp phần giáo dục truyền thống lịch sử cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
đây cũng là hoạt động hưởng ứng và chào mừng năm du lịch quốc gia hai nghìn hai mươi bốn
Lễ hội truyền thống Bạch Đằng năm 2024 diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 4.
Với nhiều nghi lễ quan trọng như rước tượng Đức Thánh Trần theo nghi lễ truyền thống.
Từ đền Trần Hưng Đạo về đình Yên Giang và ngược lại.
Lễ tế yết đình Yên Giang, lễ tế chính hội cùng nhiều trò chơi dân gian.
Các hoạt động văn hóa thể thao sôi động khác nhằm thu hút đông đảo nhân dân và du khách thập phương về dự.
Nằm trong khuôn khổ các sự kiện tại lễ hội Hoa Lư năm 2024.
Tối qua 14 tháng 4 tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư.
Xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu Quốc Thái Dân An đã được tổ chức.
Đây là sự kiện quan trọng kỷ niệm 1056 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế.
Thành lập nhà nước Đại Cổ Việt, nhà nước trung ương tập quyền đầu tiên của nước ta.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa tại Ninh Bình.
Được mở đầu bằng các nghi lễ truyền thống của Phật giáo như niệm Phật cầu gia bị.
Để tưởng nhớ tới công đức của các chư vị tiên đế, các bậc tiền bối hữu công.
Tưởng nhớ đến anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho sự nghiệp thống nhất đất nước.
Sau các nghi lễ truyền thống và lễ dâng hương, các đại biểu cùng các tăng ni Phật tử.
Nhân dân và du khách thập phương thực hiện nghi thức thả hoa đăng trên dòng sông Sào Khê.
Đoạn chảy qua sân khu di tích để cùng mong một năm mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tươi tốt, nhà nhà người người đều có cuộc sống ấm no hạnh phúc, quốc gia hưng thịnh.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp và giá trị văn hóa trang phục các dân tộc trên địa bàn.
Sáng nay, lần đầu tiên, tỉnh Lào Cai đã phát động tuần lễ trang phục truyền thống các dân tộc năm 2024.
Lào Cai có 25 nhóm ngành dân tộc với một kho tàng văn hóa vô cùng phong phú, giàu bản sắc.
Bên cạnh các lễ hội dân gian và phong tục tập quán, trang phục truyền thống của 25 nhóm ngành dân tộc.
Đã tạo thành bức tranh văn hóa đa màu sắc, độc đáo và hấp dẫn.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã tích cực chủ động bảo tồn.
gìn giữ phát huy giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc.
Là năm đầu tiên tỉnh Lào Cai tổ chức phát động tuần lễ trang phục truyền thống các dân tộc.
Thể hiện quyết tâm khơi dậy niềm tự hào của nhân dân đối với trang phục truyền thống dân tộc.
Từ đó chung tay hành động bảo tồn, phát huy trang phục truyền thống dân tộc.
Đồng thời quảng bá giới thiệu bản sắc văn hóa các dân tộc tỉnh Lào Cai tới bạn bè trong nước và quốc tế.
Mới đây, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Giao thoa lịch sử và ký ức Việt Pháp về Điện Biên Phủ.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tọa đàm giao thoa lịch sử và ký ức Việt Pháp về Điện Biên Phủ là dịp giúp cho bạn bè.
Và các chuyên gia nghiên cứu Pháp cũng như bà con kiều bào hiểu rõ hơn về chủ nghĩa anh hùng.
Của nhân dân Việt Nam trong cuộc chiến chống thực dân Pháp, giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Đây cũng là lời cảm ơn tới sự ủng hộ to lớn mà nhân dân Pháp dành cho dân tộc Việt Nam.
Trong công cuộc giải phóng dân tộc, là cơ sở vững chắc để cho ngày hôm nay.
Việt Nam và Pháp tạo dựng được mối quan hệ hợp tác toàn diện.
Đây cũng là dịp tri ân bà con kiều bào sinh sống tại Pháp từ lâu năm.
Đã có những hoạt động tích cực trong phong trào cộng đồng hướng về quê hương.
Đất nước trong suốt giai đoạn khó khăn bấy giờ.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương mới thông tin về đề xuất.
Thí điểm giá điện hai thành phần.
Gồm giá công suất và giá điện năng trong năm nay của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Hiện tại việc áp dụng giá điện hai thành phần mới ở bước nghiên cứu thí điểm trên giấy.
Đối với nhóm khách hàng sản xuất, kinh doanh, chưa áp dụng với khách hàng sinh hoạt.
Sau khi thí điểm, Bộ Công Thương tiếp tục nghiên cứu trình Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét quyết định việc triển khai áp dụng phù hợp.
Việc áp dụng thí điểm cơ chế giá bán điện hai thành phần bước đầu chỉ mang tính chất tính toán.
Nghiên cứu ứng dụng và không ảnh hưởng tới tiền điện của khách hàng sử dụng điện.
Do khách hàng tiếp tục trả tiền điện theo biểu giá điện hiện hành.
Thưa quý vị, trong kế hoạch quản lý chất lượng môi trường không khí thành phố Hà Nội đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm 2050, đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ triển khai nhiều giải pháp để cải thiện chất lượng môi trường không khí.
Trong đó sẽ phun nước rửa đường trở lại.
Xác định giao thông là nguyên nhân lớn gây ô nhiễm không khí.
Thành phố sẽ triển khai quyết liệt nhiều giải pháp để giảm thiểu ô nhiễm từ nguồn này.
Như xây dựng kế hoạch phát triển giao thông công cộng sử dụng điện năng lượng xanh.
Phát triển giao thông phi cơ giới, có biện pháp nhằm thu hồi, loại bỏ phương tiện cũ nát.
Lạc hậu, xây dựng các cơ chế chính sách về kiểm định, kiểm soát khí thải.
Từ phương tiện cơ giới đang lưu hành, đặc biệt là xe máy.
Ngoài ra, thành phố sẽ tổ chức và duy trì thường xuyên hoạt động phun nước rửa đường.
Tại các trục tuyến giao thông chính của các khu vực nội thị, đông dân cư để hạn chế bụi phát tán.
Đặc biệt trong điều kiện thời tiết hành khô gió lặng.
Thay vì quản lý phương tiện và thu phí trông giữ xe theo cách truyền thống.
Mới đây, một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh điểm đỗ đã đưa ra đề xuất.
Thí điểm mô hình giám sát phương tiện ra vào bãi xe tĩnh và thanh toán phí trông giữ.
Bằng công nghệ mới.
Nếu triển khai trong thực tế, có thể giúp tiết giảm thời gian, nâng cao hiệu suất quản lý.
Giám sát và mang lại nhiều tiện lợi cho chủ xe.
Thanh toán online, chi tiêu qua tài khoản hay ví điện tử ngày càng trở nên phổ biến.
Song tại các điểm trông giữ phương tiện thì chi trả bằng tiền mặt vẫn là phương thức chính.
giống như là hợp đồng của các công ty hay cá nhân người ta làm hợp đồng thôi
Cá nhân người ta làm hợp đồng thôi, còn đa phần là vẫn là tiền mặt hết.
Thanh toán online thì nó tiện dụng được một cái là được cái mình không cần cầm tiền mặt.
Và sẽ đảm bảo an toàn và thanh toán sẽ nhanh.
Mình có thể kiểm tra được trên cái hệ thống của online.
Thay vì quản lý phương tiện và thu phí trông giữ xe theo cách truyền thống.
Từ ngày hôm nay 15 tháng 4, thành phố Hà Nội triển khai thu phí trong ô tô xe máy không dùng tiền mặt.
Tại một số khu vực, tuyến phố.
Sau đó sẽ tổng kết, rút kinh nghiệm, nhân rộng trên toàn thành phố.
Cụ thể với các điểm đóng được quay rào sẽ sử dụng công nghệ RFID.
Hiện đang sử dụng trong thu phí tự động không dùng.
Hệ thống camera thông minh sẽ quét dữ liệu thẻ ETC ePass.
Đang sử dụng trong thu phí không dừng trên cao tốc.
Và chụp ảnh biển số xe rồi chuyển dữ liệu về máy chủ.
Với các điểm trông xe mở như ở vườn hoa, lòng đường.
Phương pháp thu thập dữ liệu là tương tự.
Nhưng camera thông minh được thay thế bằng thiết bị cầm tay.
Nó tạo thói quen cho khách hàng là sau này sẽ.
Một là sẽ trừ qua các tài khoản.
Hai là sử dụng các tài khoản cá nhân để hạn chế dùng tiền mặt.
Và cái quan trọng nhất là đối với đơn vị quản lý.
Là sẽ quản lý được cái xe ra vào các cái bến bãi, điểm đỗ xe của mình.
Khi áp dụng công nghệ mới.
Chủ phương tiện có thể thanh toán nhanh chóng và thuận tiện.
Qua tài khoản giao thông phí vetc.
Hoặc tài khoản ngân hàng qua quẹt thẻ, mã qr.
Việc thanh toán này còn giúp thống kê.
Giám sát xe.
Ra vào điểm bãi xe chính xác.
Phí trông xe được thu đúng, thu đủ.
Và triệt tiêu được việc thu quá giá, thu tiền không xuất chứng tử.
Để xây dựng văn hóa ứng xử đúng mực, văn minh.
Tại nơi công cộng, Hà Nội đã triển khai nhiều hoạt động.
Mô hình hiệu quả được người dân hưởng ứng.
Môi trường văn hóa đã góp phần làm cho cuộc sống của người dân.
Ngày một tốt hơn.
Dưới bàn tay chăm sóc của các hội viên Hội Phụ nữ huyện Ứng Hòa.
Những tuyến đường này bốn mùa tươi sắc.
Chung tay xây dựng nông thôn mới hơn 2 năm qua.
Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội đã xây dựng được.
Trên 1.100 đoạn đường, tuyến phố nở hoa.
Trên 6 chi hội đã có đường hoa.
Và từ khi mà phát động đường hoa ở các chi hội.
Thì các chị em rất là tích cực tham gia.
Và có đường hoa thì nhân dân cũng ủng hộ rất nhiều.
Mô hình quy tắc ứng xử, di tích lịch sử văn hóa.
Điểm đến an toàn hấp dẫn đang được nhân rộng trên toàn thành phố.
Nhằm cụ thể hóa việc đưa.
Quy tắc ứng xử nơi công cộng đi sâu vào cuộc sống.
Nét đẹp văn hóa của nhân dân và du khách.
Khi đến các điểm di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Và nơi thờ tự được gìn giữ.
Khách họ mang mặc không được trang nghiêm.
Thì chúng tôi có hỗ trợ để cho họ có những cái khoác ở bên ngoài.
Để khi mà vào chiêm bái trang nghiêm và trang trọng hơn.
Sau hơn 8 năm triển khai.
Quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố.
Gắn với xây dựng người Hà Nội.
Thanh lịch văn minh đã mang đến những đổi thay rõ nét.
Trong nếp sống của người dân thủ đô.
Từ cái chỗ mà bà con đồng tình ủng hộ như thế này.
Thì bây giờ nó thành nề nếp.
Rất là thường xuyên vào sáng thứ Bảy hàng tuần.
Đều có vệ sinh xanh sạch đẹp.
Và chỉnh trang lại ngõ phố.
Từng ngày, mỗi người dân thêm nhận thức được trách nhiệm của mình.
Làm sao để Hà Nội đẹp hơn?
Hà Nội đáng sống từ những góc nhỏ bình yên.
và giản dị như thế này.

Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội có công văn phản ánh.
Người bệnh đi khám bệnh chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Tại một số bệnh viện có xuất trình căn cước công dân gắn chip.
Hoặc xuất trình hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế.
Trên ứng dụng VSSID hoặc ứng dụng trên VNeID.
Nhưng bệnh viện không giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Yêu cầu người bệnh phải về mang thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Để làm thủ tục khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị thủ trưởng các đơn vị.
Chấn chỉnh các khoa phòng liên quan, nhân viên y tế.
Để xảy ra tình trạng nêu trên, thực hiện giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Trong các trường hợp người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Xuất trình căn cước công dân gắn chip.
Hoặc xuất trình hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế.
Trên ứng dụng VSSID hoặc ứng dụng VNeID.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Đang điều trị cho một bệnh nhân bị suy giảm thị lực.
Tổn thương não nghiêm trọng sau thời gian dài.
Sử dụng một loại thực phẩm chức năng để giảm cân.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân bị ngộ độc chất cấm.
Sibutramine có trong sản phẩm detox táo.
Được mua trên mạng trước đó.
Vì tự ti về ngoại hình của mình.
Bệnh nhân này đã tìm mua sản phẩm giảm cân trên mạng.
Bệnh nhân sau đó đã mua loại sản phẩm có tên là detox táo.
Về để sử dụng.
Người bán hàng có đưa ra nhiều giấy tờ.
Để chứng nhận tính an toàn của sản phẩm.
Nên bệnh nhân đã hoàn toàn tin tưởng.
Và mua đến 4 lọ về dùng.
Thế nhưng chỉ sau vài ngày sử dụng,
Bệnh nhân có hiện tượng bị đau dây chằng.
Mất đột ngột không nhìn thấy gì.
Tại Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai.
Các bác sĩ đã xét nghiệm và khẳng định.
Bệnh nhân bị ngộ độc Sibutramine.
là loại chất đã bị cấm sử dụng.
Các thành phần thì tự nhiên, an toàn, có giấy.
Phép mà đảm bảo.
các bác sĩ đã xét nghiệm và khẳng định
Hơn một tuần, em uống khoảng hơn một tuần thì em bị đau lưng. Thế em.
Đi chụp cộng hưởng từ thì viêm dây chằng phá ra là không nhìn thấy. Xét.

Chỉ cần dùng thuốc thêm thuốc một số ngày nữa thôi thì chắc chắn là bệnh nhân sẽ bị ngộ độc rất là nặng.
Và não có thể tổn thương nhiều hơn, rồi thậm chí có thể không hồi phục được.
Rồi đến viện trong trạng thái có thể là tổn thương nặng hơn, hôn mê, thậm chí là co giật hoặc là có thể tổn thương não.
Rõ ràng bệnh nhân mới dùng thuốc có một thực phẩm chức năng có một tuần thôi mà đã có tổn thương trên não rất rõ trên phim chụp.
Rồi thì rối loạn về thị lực, mất thị lực, vân vân.
Trung tâm chống độc của Bệnh viện Bạch Mai trước đây đã từng tiếp nhận những trường hợp ngộ độc những loại thực phẩm chức năng có chứa chất cấm.
thậm chí là hôn mê, co giật, tổn thương não.
Điều đáng nói là sản phẩm mang tên Detox táo vẫn được bán công khai tràn lan trên các trang mạng.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một bệnh viện tuyến tỉnh đã thực hiện chẩn đoán và hồi sức chết não, hiến mô tạng từ bệnh nhân chết não.
Từ đó, ca hiến tạng đã được điều phối thành công hồi sinh sự sống cho nhiều người cùng lúc.
Điều này có giá trị lớn trong việc thực hiện lấy tạng hiến ngay tại các tuyến y tế cơ sở. Thì lúc đấy cái nỗi đau tột cùng mà tôi không thể tưởng tượng được. Tôi khóc, tôi gào và cũng có lúc thì thầm nói nhỏ với con là bây giờ mẹ sẽ làm gì tốt nhất cho con.
Nỗi đau đó vẫn chưa thể nguôi ngoai sau hơn 2 tuần con trai của bà đã ra đi mãi mãi.
Thế nhưng quyết định của bà trong giây phút phải vĩnh viễn rời xa con trai đã mang lại sự sống cho nhiều mảnh đời khác.
Ngay sau khi ông bà quyết định hiến tạng của con trai, đội ngũ 120 y bác sĩ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xuyên đêm thực hiện phẫu thuật lấy đa tạng từ người hiến ngay tại bệnh viện.
5 người đã được hồi sinh, 2 người đã được tìm thấy ánh sáng nhờ nguồn.
Tạng hiến này.
Bệnh viện đã xây dựng cái phương án, cái kế hoạch mà triển khai lấy tạng tại bệnh viện.
Rồi thành lập cái hội đồng hiến tạng, rồi thành lập tổ tư vấn, rồi thành lập cái hội đồng mà xác định đánh giá cái chết não.
Bên cạnh đó thì về thực tiễn triển khai thì bệnh viện đã triển khai về.

Đáp ứng được cái vấn đề hiến tạng, lấy tạng cũng như hệ thống phòng mổ, hệ thống hồi sức.
Thành công của ca hiến tạng đã đánh dấu mốc.
Đây là bệnh viện đầu tiên chưa ghép tạng thực hiện chẩn đoán chết não, hồi sức chết não.
Cũng là lần đầu tiên chia tách gan người hiến chết não thành công để ghép cho hai người.
Một trẻ em, một người lớn, tạo nên cột mốc mới trong công tác ghép gan tại Việt Nam.
Trong số 85 nước ở trên thế giới có quy trình chẩn đoán chết não được nghiên cứu.
Thì quy trình chẩn đoán chết não ở Việt Nam khó đứng vào hàng thứ tư.
Tức là chúng ta làm cái quy trình rất là chặt chẽ, rất là khó, không thể nào nhầm lẫn được.
Vì là cái quy trình của Việt Nam là một trong bốn cái quy trình khó nhất, khó thực hiện nhất.
Nhiều khâu nhất và chặt chẽ nhất.
Cho đi là mãi mãi, nghĩa cử cao đẹp của người làm cha làm mẹ như ông bà Nguyễn Thị Nhận.
Dương Quang Đông cùng với sự quyết tâm, năng lực của đội ngũ y bác sĩ tỉnh Quảng Ninh.
Trong việc sẵn sàng tiếp cận triển khai các kỹ thuật cao.
Đã giúp tái sinh nhiều.
Cuộc đời mới.
Theo đánh giá của Thành ủy Cần Thơ, thành phố vẫn chưa thực sự chuẩn bị lao động tốt.
Để đáp ứng các thị trường lao động nước ngoài.
Vì vậy, ngành lao động thương binh và xã hội cần phối hợp chặt chẽ với các trường học địa phương.
Các tổ chức để nâng cao chất lượng đào tạo, bám sát nhu cầu thị trường.
Cung cấp đầy đủ thông tin chính sách để người lao động biết và tham gia thị trường lao động nước ngoài.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, Cần Thơ đã đưa 224 lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng tại các thị trường Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc và các thị trường khác đạt 47,6% so với kế hoạch.
Tuy nhiên, công tác xuất khẩu lao động gặp khó khăn, chủ yếu là do các nguyên nhân như.
Tài sản thế chấp của người lao động hạn hẹp, người lao động thiếu trình độ ngoại ngữ.
Số lượng lao động có trình độ tay nghề cao và kỹ năng chuyên môn đáp ứng yêu cầu của thị trường.